Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, xuất khẩu cà phê năm nay vẫn tiếp tục suy giảm cả về lượng và giá trị.
Dấu hiệu này cho thấy ngành hàng này có thể không đạt được giá trị 3 tỷ đô la Mỹ xuất khẩu trong năm nay.
Kết quả 10 tháng đầu năm 2019, kim ngạch xuất khẩu cà phê chỉ đạt 2,3 tỷ đô la Mỹ, giảm 22,3% so với cùng kỳ năm trước.
Tính chung cả niên vụ cà phê vừa kết thúc, Việt Nam đã xuất khẩu tổng cộng hơn 1.600.000 tấn.
Giảm 5,42% so với lượng xuất khẩu của niên vụ trước đó.
Hiện cà phê là ngành hàng nông sản quan trọng.
Từ nhiều năm nay, Việt Nam luôn là quốc gia xuất khẩu cà phê lớn thứ hai thế giới.
Và đứng đầu thế giới về xuất khẩu cà phê Robusta, có mặt ở hơn 80 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Chiếm 14,2% thị phần xuất khẩu cà phê nhân toàn cầu.
Tuy nhiên, xuất khẩu cà phê rất bấp bênh trong những năm gần đây.
Và dự kiến năm nay sẽ mất mốc 3 tỷ đô la Mỹ.
Trong khi đó, nhiều nước là đối thủ cạnh tranh đang chiếm thị phần cà phê xuất khẩu của Việt Nam.